Bệnh bạch hầu thì đã bùng phát ở một số tỉnh Tây Nguyên và có tốc độ lây lan khá nhanh.
Sau đây là một số điều cần biết và lưu ý về căn bệnh này.
Bạch hầu là bệnh nhiễm khuẩn, nhiễm độc cấp tính do vi khuẩn bạch hầu gây nên.
Vi khuẩn này khu trú ở họng, amidan, mũi, thanh quản và thường tạo thành những mảng giả màu trắng.
Bệnh thường xảy ra ở trẻ từ 2 đến 7 tuổi hoặc lứa tuổi lớn hơn nếu không được tiêm phòng và lây lan chủ yếu qua đường hô hấp.
Các dấu hiệu và triệu chứng của bạch hầu.
Giả mạc hai bên thành họng có màu trắng ngà, xám, đen, dai, dính, dễ chảy máu, đau họng và khàn giọng.
Sưng hạch bạch huyết ở cổ, khó thở hoặc thở nhanh, chảy nước mũi, sốt và ớn lạnh, khó chịu.
Bệnh bạch hầu có tốc độ lây lan nhanh, khó kiểm soát.
Chỉ trong vòng 2 đến 5 ngày sau khi mắc bệnh mà không được điều trị kịp thời thì tỷ lệ tử vong rất cao.
Vaccine bệnh bạch hầu đã có trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Người dân cần chủ động đi tiêm phòng cho con vì đây là biện pháp hữu hiệu nhất để phòng tránh bạch hầu.
Ba mũi đầu trong 12 tháng đầu đời, mũi thứ tư khi trẻ 18 tháng, mũi thứ năm khi trẻ 4 đến 7 tuổi, mũi thứ sáu từ 9 đến 15 tuổi.